Thưa quý vị, hôm nay 13 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai thông tin.
Liên quan đến vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai.
Vào chiều ngày 12 tháng 8 khiến ba thành viên của câu lạc bộ bóng đá Hoàng Anh Gia Lai tử vong.
và một người bị thương.
Xét thấy hành vi của Đinh Tiến Bình, tài xế xe tải mang biển kiểm soát 81H 27760.
Có dấu hiệu của tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Nên cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với tài xế trên, đồng thời cũng củng cố tài liệu chứng cứ để khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Bên cạnh đó, căn cứ kết quả xác minh thu thập tài liệu chứng cứ, lực lượng công an xác định.
Đinh Tiến Bình, 36 tuổi, trú tại thôn Hòa Bình, thị trấn Nhân Hòa, huyện Chư Pư.
Điều khiển xe ô tô tải ben biển kiểm soát 81H 02760 không đảm bảo các điều kiện.
Khi vượt xe theo quy định tại khoản 2 điều 14 Luật Giao thông Đường bộ năm 2000.
Cũng theo lực lượng chức năng cho biết, qua kiểm tra nồng độ cồn, test ma túy đối với.
Lái xe liên quan trong vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này đều ghi nhận.
Kết quả không có nồng độ cồn.